Khán giả đã đồng hành cùng với truyền hình Công an Nhân dân trong chương trình An ninh ngày mới. Kính chúc quý vị sẽ có ngày đầu tuần làm việc.
Vui vẻ và hiệu quả. Thưa quý vị, nằm trong chuỗi các hoạt động văn hóa nghệ thuật hướng tới kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt với chủ đề Dâng người tiếng hát mùa xuân.
Đã diễn ra vào tối ngày hôm qua, ngày 17 tháng 5 tại Nhà hát lớn.
Đây là chương trình do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chủ trì.
Phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức.
Các đồng chí Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo các ban bộ ngành đã tham dự.
Những giai điệu và ca từ của những tác phẩm nghệ thuật gắn liền với thân thế sự nghiệp và những công hiến vĩ đại của người.
Ngày hôm nay, những ca khúc ấy lại có dịp vang lên tại khán phòng này.
Chia sẻ về những cảm xúc khi trình bày ca khúc.
Người là Hồ.
Chí Minh, người nghệ sĩ này không khỏi xúc động, tự hào.
Vì anh là một trong số ít nghệ sĩ nước ngoài tham gia biểu diễn trong chương trình. Tôi thì cảm thấy rất là vất vả một chút, tại vì giờ này thì tôi cần phải làm việc cùng thêm một số bạn nước ngoài và mình phải chuẩn bị trong cái thời gian rất rất là ngắn để còn kịp để làm một cái bài rất đặc biệt cho một người rất đặc biệt trong cái lịch sử của Việt Nam. Tôi thì rất là thích là cái đoạn đoạn mà hát là "Lòng thành kính người dân gọi.
Cha già, vì người đã sống để cho muôn người. Chương trình này được diễn ra trong bối cảnh đặc biệt.
Dịch COVID-19 cơ bản được kiểm soát.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật cũng vừa được nối lại.
Trong thời gian dịch bệnh bùng phát.
Nhiều nghệ sĩ không thể đi biểu diễn.
Nên ngay khi nhận được lời mời tham dự chương trình.
Ai cũng lập tức nhận lời trong sự háo hức tự hào.
Niềm vinh dự ấy còn được nhân đôi.
Khi được góp giọng tại một chương trình nhân dịp kỷ niệm tròn 130 năm ngày sinh nhật Bác.
được góp rộng tại một chương trình nhân dịp kỷ niệm tròn một trăm ba mươi năm
Động đầu tiên, đông người, đầy ý nghĩa vào đúng.
Kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại của chúng ta.
Tôi thấy rằng là đây là cả một công trình.
Mà Bộ Văn hóa chủ trì.
Một sự nỗ lực của tập thể các nhà hát.
Tham gia thì cái số lượng diễn viên tham gia ngày hôm nay tương đối đông.
Thời gian thì tập luyện rất là ngắn.
Tôi cho rằng đây là cả một cái nỗ lực của các đồng chí.
Và đặc biệt là các nghệ sĩ.
chương trình được chia thành ba phần

Những bông hoa trong vườn Bác.
Và dâng người tiếng hát mùa xuân.
Trong chương trình đã có sự tham gia của các thế hệ nghệ sĩ Việt Nam.
Được công chúng yêu mến.
Các tiết mục được đầu tư hoành tráng.
Nhưng vẫn bộc lộ những nét dung dị.
Đúng với tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân dân là nền tảng của toàn bộ cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự.
Người từng viết.
việc giữ gìn trật tự an ninh

Cũng phải dựa vào sáng kiến và lực lượng của nhân dân.
Mọi người công dân.
Bất kỳ già trẻ, trai gái.
Bất kỳ làm việc gì đều có nhiệm vụ.
Giúp chính quyền giữ gìn trật tự an ninh.
Vì trật tự an ninh trực tiếp quan hệ.
Đến lợi ích bản thân của mọi người.
Quan điểm trên đây của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã được lực lượng công an nhân dân quán triệt.
Trong suốt quá trình thực hiện nhiệm vụ xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Và câu chuyện tại huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Sau đây là một minh chứng cho điều này.
Xã Nhân Hòa, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Một dự án giải phóng mặt bằng làm đường quốc lộ.
Diễn ra nhanh nhất của thành phố.
Không có khiếu kiện trong dân.
Dù phần đường phải lấy cả vào đất nhà thờ.
Để có được điều này,
Chính là nhờ vào những buổi dân vận.
Cùng trò chuyện, lắng nghe.
Giữa cán bộ công an huyện Vĩnh Bảo.
Với bà con giáo dân trong xã.
Suốt nhiều năm qua.
Đất thì hiến đất cho đi hơn 200 mét vuông.
Thì đầu tiên bà con chúng tôi.
Gia dân tôi thì cũng chưa biết.
Thì cũng có rất là nhiều thắc mắc.
Các bên công an.
Và nhiều lần động viên.
Dòng họ chúng tôi.
Sau đó chúng tôi mới hiểu được ra.
Thì chúng tôi sẽ.
Họp bà con giáo dân.
Bàn giao đất cho nhà thầu thi công.
Nên bà con bây giờ rất là phấn khởi.
Cái đấy đường to đi lại.
Bà con cho cháu đi học hành.
Rất là thuận lợi.
Công an huyện.
Đã cùng.
Lòng với chính quyền địa phương.
Làm tốt cái công tác dân vận.
Từng địa bàn khu dân cư.
Để nắm chắc cái tình hình.
Để vận động nhân dân, thuyết phục nhân dân giải phóng mặt bằng.
Có nghĩa là vận động giáo xứ.
Rồi cũng như là vận động nhân dân.
Để làm tốt cái công tác hiến đất.
Để giải phóng mặt bằng.
Nhìn chung trên cả nước.
Liên quan đến giải phóng mặt bằng, thu hồi đất.
Của các hộ dân luôn là điểm nóng.
Bởi vấn đề này rất dễ xảy ra khiếu kiện.
Tập trung đông người gây mất an ninh trật tự.
Song tại huyện Vĩnh Bảo.
Dù có tới 4 dự án lớn.
Phải thu hồi đất của hơn 3.200 hộ dân.
Tuy nhiên, không phải tiến hành cưỡng chế.
Trường hợp nào.
Trong thời gian qua, hàng loạt dự án lớn.
Trên địa bàn được triển khai.
Công an huyện đã trực tiếp tham mưu.
Cho huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện.
Tăng cường tiếp xúc.
Vận động quần chúng.
Nắm chắc tâm tư nguyện vọng của người dân.
Trên cơ sở đó.
Giải quyết những kiến nghị thắc mắc.
Để người dân có tư tưởng tâm lý thoải mái.
Từ năm 2019 đến nay.
Công an huyện Vĩnh Bảo.
Đã xây dựng hơn 10 mô hình liên kết.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tổ chức hơn 100 buổi tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật tới người dân.
Vận động hàng nghìn hộ dân ký cam kết.
Phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Người dân đã cung cấp hàng trăm tin tức.
Tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng.
Do vậy, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Luôn được giữ vững và ổn định.
Các vụ phạm pháp hình sự giảm mạnh.
Xử lý 69 vụ, bắt 92 đối tượng.
Chủ yếu trộm cắp tài sản.
Đánh bạc, ma túy.
Không có khiếu kiện xảy ra.
Công tác vận động.
Với phương châm tuyên truyền trực tiếp.
Và vận động tại chỗ.
Lấy quần chúng để vận động quần chúng.
Công tác tranh thủ người có uy tín trong cộng đồng dân cư.
Trong các chức sắc trong tôn giáo.
Để tham gia.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ những việc làm đó.
Đã góp phần trong công tác.
Đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Những con đường khang trang, sạch đẹp.
Báo hiệu cho một tương lai kinh tế phát triển.
Đời sống nhân dân ấm no.
An ninh trật tự được giữ vững.
Và có kết quả này là minh chứng.
Cho sự thành công của công tác dân vận.
Mà Công an huyện Vĩnh Bảo đã đạt được.
Qua câu chuyện của huyện Vĩnh Bảo.
Cho thấy tư tưởng lấy dân làm gốc.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã giúp tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc.
Vun đắp lòng tin của nhân dân.
Đối với Đảng, lực lượng Công an Nhân dân.
Từ đó góp phần thực hiện thắng lợi.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị.
và trật tự an toàn xã hội.
Trong tình hình mới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên.
Tỉnh Yên Bái vừa khởi tố hai đối.
Tượng là Vũ Ngọc Toàn.
Và Phạm Thanh Tùng.
Sinh năm 1991.
Cùng chú tại xã Đông An, huyện Văn Yên.
Tỉnh Yên Bái về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 25 tháng 4.
Anh Lầu Văn Nguyện đi cùng với bạn gái.
Là nhân viên làm thuê cho Toàn.
Và một nhà nghỉ tại địa bàn xã Đông An, huyện Văn Yên.
Hai đối tượng Toàn và Tùng.
Đã đến yêu cầu anh Nguyện mở cửa.
Và hai bên xảy ra xô xát.
Thấy chiếc điện thoại của anh Nguyễn rơi ra.
Toàn giữ lại.
Sau khi anh Nguyện bỏ chạy.
Toàn đuổi theo bắt anh Nguyện quay lại nhà nghỉ.
Và lấy của anh Nguyện 3,5 triệu đồng.
Sau đó tất cả về nhà trọ của anh Toàn.
Tại xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại đây, Toàn bảo Tùng viết giấy vay nợ.
Với nội dung nguyện vay của Toàn số tiền 15 triệu đồng.
Và cầm cố chiếc xe máy.
Sau đó ép Nguyện phải ký vào giấy vay nợ.
Sáng ngày hôm sau.
Anh Nguyện đi rút tiền đưa cho Toàn.
Gần 13 triệu đồng và lấy chiếc xe máy về.
Tại cơ quan công an, Toàn và Tùng.
Đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức.
Đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa được công an tỉnh Vĩnh Long triệt xóa.
Từ nguồn tin báo của người dân.
Lực lượng công an ập vào khu vườn hoang.
Tại xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Thì phát hiện nhiều đối tượng đang tham gia.
Đá gà ăn thua bằng tiền.
Do địa điểm đá gà nằm sâu trong khu vườn hoang.
Cây cối mọc um tùm và có cảnh giới.
Rất khó tiếp cận.
Nên khi thấy lực lượng công an vây bắt.
Các đối tượng đã bỏ chạy theo nhiều hướng.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ 8 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an.
Thu giữ 9 điện thoại di động.
Và số tiền gần 21 triệu đồng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo, biên tập viên Hiền Minh.
Sẽ chuyển đến quý vị những thông tin đáng chú ý.
Ra trên các báo sáng nay.
Xin mời biên tập viên Hiền Minh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 130 năm.
ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Báo Kinh tế và Đô thị.
Đăng tải bài viết đáng chú ý có nhan đề.
Tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về xây dựng Đảng và công tác cán bộ.
Dựa vào dân, lắng nghe dân.
Trò chuyện với báo Kinh tế và Đô thị.
Tiến sĩ Bùi Đình Phong.
Viện Hồ Chí Minh và các lãnh tụ của Đảng.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Bác Hồ có tố chất của lãnh tụ.
Nhưng điều đặc biệt là Bác Hồ có tố chất của dân.
Người là hình ảnh sống của một lãnh tụ.
Từ nhân dân mà ra, sống giữa lòng dân.
Vì nhân dân phục vụ.
Bác thấu hiểu và thấu cảm người dân.
Vui buồn của người dân.
Từ đó Bác có nhận xét tinh tế rất sâu về người dân.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chỉ rõ.
Đảng viên thì phải dựa vào nhân dân.
Mà xây dựng Đảng.
Bác cũng chỉ rõ, nhân dân là người sinh thành ra Đảng.
Nuôi nấng, chở che, đùm bọc bảo vệ Đảng.
Nhân dân là những người.
Chịu đựng cái kết quả sự lãnh đạo của Đảng.
Những nguyên lý tư tưởng đó của Bác.
Vẫn rất thời sự trong hiện tại.
Xây dựng Đảng không chỉ là công việc của Đảng.
Mà như bác đã nói là phải dựa vào dân.
Để xây dựng Đảng.
Bảo tàng Hà Nội được khánh thành.
Từ năm 2010.
Nhưng đến nay chưa hoàn thành trưng bày nội thất.
Để có thể mở cửa đón khách tham quan.
Thông tin được đăng đa tải.
Trên báo điện tử VnExpress.
Theo đó.
Công trình Bảo tàng Hà Nội khánh thành.
từ năm hai nghìn mười
Nhưng phải bổ sung điều chỉnh lớn.
Gần như cấu trúc lại hoàn toàn nội dung trưng bày.
Do việc mở rộng phạm vi hành chính của thủ đô.
Nên đến nay vẫn chưa hoàn thành trưng bày nội thất.
Để có thể chính thức mở cửa đón khách tham quan.
Vì vậy, Thủ tướng đã giao Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội.
Nghiên cứu đề xuất phương án quản lý.
Sử dụng hợp lý hiệu quả công trình.
Tuy nhiên, đại diện Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho biết.
Đến nay Bộ chưa tiếp nhận Bảo tàng Hà Nội.
Lý do bởi các bên liên quan.
Chưa nghiên cứu xây dựng đề án.
Chuyển đổi đơn vị quản lý bảo tàng.
Người Trung Quốc.
Đang sử dụng hơn 162.000 hectare.
Đất biên giới ven biển.
Thông qua hai hình thức.
Thành lập doanh nghiệp liên doanh.
Và đầu tư tiền cho người Việt gốc Hoa mua đất.
Đây là thông tin được Bộ Quốc phòng đưa ra.
Trong báo cáo trả lời chất vấn của cử tri.
Được gửi tới Quốc hội mới đây.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Bộ Quốc phòng cho biết.
Ban đầu người Trung Quốc góp vốn thấp hơn người Việt Nam.
Người Việt Nam góp vốn chủ yếu bằng đất.
Doanh nghiệp sẽ do người Việt điều hành.
Nhưng sau một thời gian bằng nhiều cách.
Người Trung Quốc tăng vốn giành quyền điều hành doanh nghiệp.
Do tài sản góp vốn là đất.
Nên quyền sử dụng các lô đất rơi vào tay người Trung Quốc.
Hầu hết các lô đất thuộc sở hữu của người Trung Quốc.
Đều ở vị trí các đường lớn ven biển.
Đắc đại cho hoạt động kinh doanh.
Và có ý nghĩa quan trọng trong khu vực phòng thủ.
Vì thế, theo Bộ Quốc phòng.
Cử tri và dư luận xã hội lo ngại về việc.
Đà Nẵng cấp chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho người Trung Quốc là có cơ sở.
Bảo hiểm xe máy.
Đồng cho hai người một năm.
Là bảo hiểm tự nguyện.
Bảo hiểm này để đề phòng khi.
Người điều khiển xe xảy ra tai nạn.
Chứ không phải xuất trình khi cảnh sát giao thông kiểm tra giấy tờ.
Thông tin được đăng tải.
Trên báo điện tử Vietnamnet.
Theo quy định hiện hành.
Chủ phương tiện không phải xuất trình bảo hiểm tự nguyện.
Khi cảnh sát giao thông kiểm tra giấy tờ.
Trường hợp người tham gia giao thông không có.
Hoặc không mang theo giấy chứng nhận bảo hiểm.
Trách nhiệm dân sự còn hiệu lực.
Trong khi có bảo hiểm tự nguyện.
Vẫn bị phạt tiền từ 80.000 đến 120.000 đồng.
Những ngày qua, bảo hiểm tự nguyện.
Được bày bán nhiều trên các vỉa hè.
Tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, chuyên gia bảo hiểm cho rằng.
Loại bảo hiểm này không đảm bảo.
Bởi không được cơ quan chức năng kiểm định.
Nên có thể là hàng giả, hàng sai quy định.
Thưa quý vị, phiên tòa sơ thẩm thứ hai.
Vụ tranh chấp hợp đồng độc quyền.
Giữa ca sĩ Miko Lan Trinh.
Và công ty những người bạn chiến thắng Amigo.
Do ông Bầu Hoàng Vũ làm giám đốc.
Đã được Tòa án Nhân dân quận 1 tp hcm.
Đưa ra phán quyết.
Là bác yêu cầu đội ca sĩ Lan Trinh.
Bồi thường số tiền là 450 triệu đồng.
Từ phía công ty Amigo.
Ngay sau phiên tòa thì ca sĩ Miko Lan Trinh.
Cũng đã có những phát biểu trước báo giới.
Nếu mà Trinh muốn nghĩ rằng.
Nó không ảnh hưởng cũng được.
Tại vì á, Trinh thấy mình mạnh mẽ lên.
Trinh thấy mình vẫn hoạt động.
Vẫn nhận show.
Nhưng nếu mà Trinh muốn nghĩ rằng.
Nó có ảnh hưởng thì cũng có.
Các bạn tưởng tượng cứ nửa năm.
Nhận được một cái giấy của tòa. Cái là.
Phải đi ôn lại những cái chuyện.
Mà mình không bao giờ muốn nhớ.
Và sắp tới thì họ sẽ kháng cáo.
Mà Trinh đã nghĩ rằng.
Thực ra họ không có một cái lý lẽ gì để kháng cáo hết.

là họ muốn thấy trinh gục ngã
Chiều ngày 17 tháng 5.
Trao đổi với phóng viên bản tin sáng phương Nam.
Ông Bầu Hoàng Vũ khẳng định.
Sẽ theo đuổi vụ kiện đến cùng.
Và chia sẻ thẳng thắn mong muốn của Amigo.
Thông qua vụ chuyện này.
Ngoại giao rất nhiều. Tại sao cái vụ việc này?
Cái mức giá mà.
Phạt hoặc đền với ca sĩ nó chỉ có 450.
Chúng tôi không có.
Theo cái vụ việc này.
Để cố gắng.
Lấy được 450 triệu.
Cái thực tế chúng tôi muốn.
Lành mạnh hóa.
Cái môi trường.
Bên cạnh đó là người bảo vệ quyền lợi.
Cho công ty Amigo.
Luật sư Nguyễn Quốc Cường cũng bày tỏ quan điểm.
Sau phán quyết của tòa án trong phiên sơ thẩm.
Thì quan điểm của công ty Amigo.
Thì nhìn nhận là cái bản án sơ thẩm này.
Là chưa đánh giá.
Một cách chính xác, khách quan, toàn diện.
Nhìn nhận những cái luận điểm.
Mà của phía công ty Amigo đưa ra.
Mà để bảo vệ quyền.
Và lợi ích hợp pháp của mình.
Bản án này nó thiên về căn cứ.
Và diễn giải.
Về lời khai của cô.
Ca sĩ Lan Trinh.
Nhiều hơn là những cái tài liệu chứng cứ.
Có trong vụ án.
Sau 7 năm đưa nhau ra tòa.
Thậm chí vụ kiện đến thời điểm này.
Vẫn chưa dừng lại.
Đã khiến cả hai phía đều phải chịu.
Những tổn thất nhất định.
Về cả thời gian và tiền bạc.
Qua vụ án này cũng cho thấy.
Vẫn còn nhiều lỗ hổng.
Trong hợp đồng hợp tác giữa các công ty quản lý.
Bầu show với giới văn nghệ sĩ.
Cộng với cách làm việc.
Và quan điểm cá nhân của mỗi bên.
Đã dẫn tới nhiều vụ kiện tụng tranh cãi.
Gây ồn ào trong thời gian qua.
Thưa quý vị, nói đến xây dựng nhà không phép.
Thì huyện Bình Chánh được xem là thủ phủ.
Trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gần chục năm qua.
Tình trạng này vẫn diễn ra dưới nhiều hình thức.
Kéo theo rất nhiều những hệ lụy về kinh tế xã hội.
Đích thân Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân.
Đã dẫn đầu đoàn lãnh đạo thành phố.
Đi thị sát việc xây dựng nhà không phép.
Ở xã Vĩnh Lộc A.
Huyện Bình Chánh, tp hcm.
Tại khu vực ấp 4 xã Vĩnh Lộc A.
Bí thư Nguyễn Thiện Nhân đến kiểm tra.
Các căn nhà được xây dựng tạm bỡ bằng tôn.
Và một số căn được xây dựng kiên cố hàng chục năm qua.
Khi được hỏi, đa số các hộ dân đều nói.
Nhà xây dựng không phép, mua bán bằng giấy viết tay.
Báo cáo tại cuộc thị sát.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh cho biết.
Đã báo cáo lên sở xây dựng.
Việc đang rà soát các công trình vi phạm.
Qua các thời kỳ mà chưa được lập hồ.
Sơ xử lý.
Theo phân loại mà sở đề xuất.
Đến nay vẫn còn tồn tại tới hơn 4.000 công trình.
Để đẩy nhanh tiến độ rà soát.
Huyện Bình Chánh cũng đã có kiến nghị lập lại.
Bản đồ địa chính của các xã Tân Kiên, Vĩnh Lộc A, Vĩnh Lộc B.
Bản đồ hiện trạng trước đây lập kết thúc.
Năm 2008 đã lạc hậu so với thực tiễn.
Nhất là giai đoạn bùng phát xây dựng.
tại địa phương từ năm hai nghìn tám đến năm hai nghìn mười ba
2013. Các đồng chí đã duyệt từng bản đồ.
Từng xã phải quay lại trách nhiệm.
Mà cụ thể hóa cái chuyện đó như thế nào?
Thì báo với anh là cái việc này bây giờ giải quyết luôn.
Cái điều mà đồng chí Lữ nói là.
Trong quy định của pháp luật đất đai.
Có quy định trách nhiệm của chủ tịch xã xử lý như thế nào.
Anh Bình nói rất rõ.
Xuống dưới là không cần phải phân biệt đất đai.
Hay hành vi xây dựng gì hết.
Phát hiện hành vi là ngăn chặn ngay từ đầu.
Không cho phép xử lý nữa.
Thì báo với anh là lập biên bản trong quy định nó có rồi.
Thẩm quyền có rồi.
Có lẽ chúng ta không trực tiếp tiếp tay.
Nhưng những việc chúng ta làm.
Làm ngơ cũng là gián tiếp.
Trụ sở ấp nằm ở ngay đó.
Ngay vùng dịch.
Nhưng mà không dập dịch được.
Bị tê liệt.
Bị làm ngơ.
Người dân tích cực đấu tranh.
Phản ánh, tố giác.
Chúng ta không xử lý tới nơi tới chốn.
Còn nếu có thì cũng xử lý lơ mơ.
Xử lý cho có.
Mất niềm tin trong dân.
Trong cái công tác phòng chống tội phạm.
Thì cái quan trọng nhất là xử lý thật tốt.
Cái tố giác của người dân.
Anh xử lý không tốt.
Thì không ai tố giác tội phạm.
Trên 50% là không khắc phục.
Tức là xử lý.
Mới để tồn tại.
Chúng tôi muốn Bình Chánh.
Chí phải trả lời câu hỏi đó.
Cách làm chúng ta xong, xử lý rồi.
Nhưng có phải bản chất đa số để cho tồn tại không?
Bao nhiêu phần trăm những quyết định làm xong.
Thì trở lại trạng thái ban đầu.
Hay là xử riêng rồi để tồn tại.
Cái triết lý đó là rất nguy hiểm.
Trong quản lý nhà nước.
Xử lý rồi mà để.
thì không ai tố giác tội phạm
thì dẫn mấy cái này
Là người mua những công trình sai phạm này.
Họ thấy có tương lai.
Thì họ cứ tiếp tục.
Họ đến họ mua, đúng không?
Tạo một cái cầu về nhà.
Mà xây dựng bất hợp pháp.
Trước tình trạng xây dựng.
Không phép, sai phép trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân.
Chỉ đạo xử lý triệt để tình trạng xây dựng.
Không phép, sai phép.
Đồng thời xử lý nghiêm tình trạng phân lô bán nền sai quy định.
Vi phạm pháp luật về sử dụng đất.
Bên cạnh đó cần xử lý nghiêm đầu nậu cò đất nhà thầu xây dựng.
Và đặc biệt là những người bảo kê cho xây dựng không phép.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Cân nhắc khi đề xuất kéo dài tuổi lái xe.
Xe trên 30 chỗ ngồi.
Với lý do người càng có thâm niên cao.
Lái càng an toàn.
Sống đẹp ngày hôm nay là câu chuyện.
Về chàng trai với sứ mệnh lan tỏa thông điệp.
Bảo vệ môi trường tới cộng đồng.
Thưa quý vị, to tiếng, mắng chửi.
Thậm chí là sử dụng bạo lực.
Sau những tình huống va chạm giao thông.
Là điều không hiếm gặp trong cuộc sống.
Bạo lực là cách để thị uy sức mạnh.
Giải phóng cơn giận dữ.
Nhưng thể hiện sự coi thường pháp luật.
Của những người thích dùng nó.
Chỉ một va quyệt nhỏ.
Không ảnh hưởng nhiều đến tài sản và sức khỏe.
Thế nhưng những hành vi như thế này thì lại có.
Vâng, những hành vi sử dụng nắm đấm.
Để giải quyết mâu thuẫn va chạm giao thông.
Hoặc gọi người tới hỗ trợ.
Sử dụng vũ khí công cụ hỗ trợ.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hãy giữ bình tĩnh và tìm hiểu.
Những kỹ năng giải quyết tình huống.
Để không biến mình trở thành nạn nhân.
Của những vụ xô xát không đáng có.
Những va chạm giao thông bình thường.
Xảy ra trong xã hội.
Một thông tin khác.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng Hà Nội.
Vừa đề xuất nâng tuổi lái xe hạng E.
Xe trên 30 chỗ ngồi lên tới 60 tuổi.
Với lý do là người càng có thâm niên.
Càng lái an toàn.
Việc nâng tuổi tối đa của người lái xe bằng E.
Sẽ giúp cho các doanh nghiệp tận dụng được.
Nguồn lao động có kinh nghiệm.
Theo quy định hiện hành.
Lái xe hạng E trên 30 chỗ.
Phải là người từ 27 đến 55 tuổi.
Vì vậy, thời gian sử dụng lao động ngắn.
Chỉ 28 năm.
Thấp hơn nhiều so với các hạng lái xe khác.
Là từ 18 đến 60 tuổi.
Dẫn đến tình trạng là ngày càng ít người học.
Sát hạch cấp giấy phép lái xe hạng E.
Điều này tác động lớn đến hoạt động kinh doanh vận tải.
Do khan hiếm nguồn nhân lực.
Trong khi những lái xe lớn tuổi.
Lại mang đến nhiều lợi ích tích cực.
Trong hoạt động vận tải hành khách.
Cái thứ nhất là trước hết là họ thuần thục.
Về cái luật lệ giao thông.
Cái thứ hai.
Về mặt kỹ thuật.
Họ cũng là thuần thục.
Ưu điểm thứ ba là.
Cái giao tiếp của họ.
Đối với hành khách.
Đối với khách hàng.
Có nhiều cái tiến bộ, có nhiều kinh nghiệm.
Và họ giao tiếp được tốt như thế.
Thu hút được khách hàng.
Cái điểm thứ tư nữa là.
Ta tận dụng được cái lao động.
Bởi vì ở các nước bây giờ.
Trên 60 tuổi họ vẫn lái xe.
Đến 70 tuổi vẫn lái xe.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến lo ngại.
Về tình trạng sức khỏe của những lái xe ở độ tuổi này.
Liệu có còn phù hợp và đáp ứng được?
Những tiêu chuẩn khắt khe của loại hình vận tải hành khách.
Từng cá nhân một.
Từng thành viên lái xe một.
Nếu anh chứng minh được sức khỏe tốt.
Vẫn còn các cái điều kiện, các chỉ số.
Về thần kinh.
Về thị giác.
Về những phản ứng.
Trong các tình huống khác nhau.
Thì tôi nghĩ rằng là cái độ tuổi 55.
Nó không quan trọng.
còn những người hai mươi năm ba mươi
Mà ốm đau quặt quẹo.
Rồi có những bệnh truyền nhiễm.
Rồi có những cái bệnh mà mãn tính chẳng hạn.
Rồi những cái tình huống nguy hiểm khác.
Thì ngay cả.
Dưới cái độ tuổi.
Tôi nghĩ rằng cũng không ổn.
chứ chưa nói là đến năm mươi năm sáu mươi
Cái đó thì tôi nghĩ là không đưa ra.
Được một cái con số nào cả.
Mà cần phải từng cá nhân chịu trách nhiệm.
Thì cái việc độ tuổi có thể kéo dài.
Nếu như cái sức khỏe mà các tổ chức y tế có uy tín.
Người ta xác minh là họ vẫn tiếp tục.
Có những cái năng lực.
Có những kinh nghiệm.
Có những cái mà lòng ham mê.
Hoặc là điều kiện hoàn cảnh người ta phục vụ được.
Thì chúng ta nên khuyến khích.
Theo quy định hiện hành.
Tài xế ở Việt Nam sẽ được kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Một năm một lần.
Các chuyên gia giao thông cho rằng.
Nếu kéo dài tuổi lái xe trên 30 chỗ.
Thì cần cân nhắc thu hẹp thời gian kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Đối với những lái xe đặc thù này.
Đảm bảo tình trạng sức khỏe ổn định của họ.
Là kiểm soát được sự an toàn.
Đối với hành khách và người tham gia giao thông.
Thưa quý vị, đến thời điểm này.
Ở tỉnh Đắk Lắk đã có hơn 10.000 hecta cây trồng.
Bị khô hạn nặng.
Một trong những nguyên nhân khách quan.
Khiến cho hàng nghìn hecta cây trồng ở Đắk Lắk bị khô hạn.
Là do việc xây dựng các công trình hồ đập thủy lợi trên địa bàn.
Còn nhiều bất cập.
Đặc biệt là nhiều công trình hồ đập thủy lợi.
Được xây dựng lâu năm.
Nên hư hỏng xuống cấp.
Không phát huy được hiệu quả trong mùa khô.
Ảnh hưởng lớn tới sản xuất nông nghiệp của nhân dân.
Đây là hai công trình hồ thủy lợi.
Nằm trên địa bàn xã Ea Sin.
Huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc.
Với nhiệm vụ đảm bảo cung ứng nguồn nước tưới.
Cho khoảng 400 hectare cây trồng.
Của nhân dân địa phương.
Thế nhưng từ đầu tháng 3 đến nay.
Cả hai hồ này đã cạn trơ đáy.
Để cứu cây trồng.
Người dân địa phương đang phải chi phí hàng chục triệu đồng.
Thuê người đào khoan giếng ngay dưới lòng hồ.
Để tìm mạch nước cứu cây trồng.
Bà con nhân dân trên địa bàn xã Ea Sin.
Vào cái mùa khô này rất vất vả.
Trong cái vấn đề bảo đảm nguồn nước tưới.
Cho cây cà phê.
Và một số những cây trồng trên địa bàn.
Đặc biệt là nguồn nước tưới cho cây cà phê.
Cái nhu cầu.
Nó cần rất là nhiều.
Nhưng mà được nhà nước quan tâm.
Cái hồ đập này cũng được đắp.
Nhà nước đắp cho.
Năm nay rồi.
Nhưng mà hầu như năm nào cũng không đủ nguồn nước.
Để cung cấp tưới cho.
Cây cà phê ở khu vực.
Tương tự, đập Pren.
Ở xã Cư Pui, huyện Crong Bông.
Có nhiệm vụ đảm bảo nguồn nước tưới.
Cho cánh đồng lúa nước của Bôn Bờ Hung.
Với diện tích 22 hectare.
Nhưng do nắng nóng.
Kéo dài nên từ đầu tháng 2 đến nay.
Đập Plen đã khô cạn đáy.
Khiến cho cánh đồng lúa của buôn.
Bị khô hạn nặng, nguy cơ mất trắng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Đắk Lắc.
Đến thời điểm hiện nay trên địa bàn tỉnh.
Có 782 công trình thủy lợi.
Do nắng nóng gay gắt kéo dài từ đầu mùa khô đến nay.
Và nhiều công trình hồ đập thủy lợi.
Đã xuống cấp hư hỏng.
Nên lượng nước chữ không được nhiều.
Nhiều các cái công trình.
Của chúng ta.
Trong nhiều năm qua.
Công trình thủy lợi cũng đã bị xuống cấp hư hỏng.
Từ các cái hồ đập đến kênh mương.
Do mà chúng ta trong cái nguồn kinh phí.
Để duy tu bảo dưỡng nâng cấp.
Thì nó cũng còn hạn chế.
Bên cạnh đó là cái kế hoạch.
Để đầu tư các công trình thủy lợi.
Phục vụ cho sản xuất.
Và nước sinh hoạt.
Thì hàng năm.
Cũng được đầu tư.
Từ nguồn trung ương và địa phương.
Nhưng nó vẫn chưa đáp ứng được cái yêu cầu thực tế đặt ra.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Đắk Lắc.
Trong những ngày tới.
Nếu trên địa bàn tỉnh không có mưa.
Thì hạn hán tiếp tục xảy ra gay gắt trên diện rộng.
Dự kiến đến cuối vụ đông xuân này.
Toàn tỉnh có khoảng 30.000 hectare cây trồng bị thiếu nước tưới.
Và có khoảng 2.500 hộ.
Bị thiếu nước sinh hoạt.
Trước mắt là chúng ta phải chủ động.
Đẩy nhanh tiến độ.
Đầu tư xây dựng các công trình.
Kể cả trung ương đầu tư, kể cả địa phương đầu tư nữa.
Để sớm các công trình thủy lợi này.
Phát huy hiệu quả.
Một cách đồng bộ từ đầu mối.
Đến hệ thống kênh mương.
Để sớm đưa vào phát huy.
Vấn đề thứ ba nữa là.
Cũng phải huy động các nguồn lực.
Để sửa chữa.
Để nâng cấp.
Các cái công trình đang bị hư hỏng.
Đặc biệt là phải kiên cố hóa hệ thống kênh mương.
Để đảm bảo cái nguồn nước tưới.
Và giảm cái thất thoát.
Trước tình trạng biến đổi khí hậu.
Thời tiết thay đổi thất thường không.
Theo quy luật.
Khiến tình hình hạn hán ở Đắk Lắk nói riêng.
Và các tỉnh Tây Nguyên nói chung.
Ngày càng khốc liệt.
Ngoài việc vận động nhân dân.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Tưới nước tiết kiệm.
Trong sản xuất.
Vấn đề quan trọng nhất.
Vẫn là đầu tư sửa chữa.
Nâng cấp các hồ đập thủy lợi đã xuống cấp.
Như vậy sẽ góp phần đắc lực.
phòng chống hạn hán hiệu quả.
và phục vụ phát triển nông nghiệp của địa phương.
Thưa quý vị và các bạn.
Một trong những nguyên nhân chủ yếu.
Dẫn đến việc ô nhiễm môi trường.
Và hiệu ứng nhà kính.
Đó chính là rác thải đến từ con người.
Mà đặc biệt là rác thải từ nhựa dùng một lần.
Để lan tỏa thông điệp.
Nói không với nhựa dùng một lần.
Cũng như bảo vệ môi trường tới cộng đồng.
Một chàng trai với phong cách sống xanh.
Đã đạp xe từ Hà Nội vào Đà Nẵng.
Cùng nhiều hoạt động khác có ích với môi trường.
Mời quý vị hãy cùng Sống đẹp ngày hôm nay.
Lắng nghe câu chuyện của chàng trai này.

Và chia sẻ vì môi trường, vì cộng đồng của anh Phúc. Hy vọng rằng trong tương lai, những hoạt động của anh sẽ nhận được nhiều sự ủng hộ hơn nữa, góp phần truyền tải thông điệp chung tay vì môi trường xanh, sạch, đẹp. Hơn hết là có thể.